Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng có hành vi sử dụng hung khí chém nhau gây thương tích.
Gồm Hồ Thanh Tuyền, Lê Triệu Vĩ, Nguyễn Hà Vĩnh Nghi cùng 18 tuổi và Phạm Hồng Thái 13 tuổi, tất cả cùng ở thành phố Trà Vinh.
Xảy ra mâu thuẫn sau khi Nguyễn Minh Tân và La Nhật Thành đến đòi tiền nợ Hồ Thanh Tuyền, cho nên hai bên đã cùng rủ thêm bạn đến để giải quyết.
Hai nhóm thanh niên đã gặp nhau tại đường Trần Phú, đoạn thuộc khóm 4 phường 7. Sau đó, hai nhóm đã dùng hung khí đem theo xông vào đánh nhau.
Do nhóm của Hồ Thanh Tuyền áp đảo về số lượng người cho nên nhóm của Tân đã bỏ chạy.
Tân đã bị nhóm của Hồ Thanh Tuyền chém gây thương tích nặng, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Và hiện vụ việc đang được công an thành phố Trà Vinh tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo thẩm quyền.